Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đến 5 giờ ngày 1 tháng 8.
Số phương tiện của địa phương đang hoạt động trên biển là 17 phương tiện trên 167 lao động.
Các phương tiện trên di chuyển và hoạt động đánh bắt gần bờ.
Phạm vi hoạt động vùng biển Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, cách bờ 20 đến 25 hải lý.
Đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế đã kêu gọi 2.062 phương tiện trên 11.314 lao động vào tránh trú bão an toàn.
Các đồn biên phòng cửa biển đã đón 6 tàu ngoại tỉnh.
Trong đó có 2 tàu cùng 12 ngư dân Quảng Ngãi đã được giám sát y tế tạm thời cho cách ly trên tàu.
Trong tình huống cấp bách, tỉnh sẽ chuyển số lao động này vào khu cách ly của địa phương.
Sau khi bão tan sẽ đưa họ ra tàu và khử trùng toàn bộ khu cách ly.
Ban chỉ đạo phòng chống bệnh dịch COVID-19 các huyện ven biển Thừa Thiên Huế và các ngành.
Đang thực hiện các biện pháp phòng dịch theo đúng chỉ đạo cho ngư dân địa phương.
Và tất cả các tàu thuyền viên đến trú tránh.
Phấn đấu đến 0 giờ ngày 2 tháng 8, tất cả các tàu thuyền của ngư dân Thừa Thiên Huế sẽ cập cảng trú tránh an toàn.